Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa phát đi văn bản hỏa tốc yêu cầu các đơn vị chức năng kiểm tra tình trạng khai thác cát trái phép dọc bờ nam sông Đà Rằng để chở đi tiêu thụ ở ngoài tỉnh.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, qua phản ánh của người dân, đang xuất hiện tình trạng khai thác cát trái phép tập kết dọc bờ nam sông Đà Rằng, cầu Đà Rằng mới, thuộc thành phố Tuy Hòa và huyện Phú Hòa để chở đi tiêu thụ ngoài tỉnh.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh giao Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với Công an tỉnh, Sở Giao thông Vận tải và các đơn vị địa phương liên quan khẩn trương tổ chức kiểm tra xác minh làm rõ, xử lý nghiêm theo thẩm quyền đối với các trường hợp sai phạm.
Từ đầu năm 2018 đến nay, ở hầu hết các mỏ cát trên địa bàn tỉnh Phú Yên, nhiều doanh nghiệp lợi dụng được cấp phép khai thác cát sai vị trí, độ sâu và khối lượng nhưng chỉ bị xử phạt nhẹ, không đủ sức răn đe, dẫn đến liên tục tái diễn.